Chiều nay tại Hà Nội, Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương đã tổ chức phiên họp lần thứ nhất năm 2023.
Dưới sự chủ trì của đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, trưởng Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương.
Tham dự cuộc họp có các đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng tiểu ban.
Tại cuộc họp, các ủy viên Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương đã đánh giá tình hình kết quả công tác.
Bảo vệ chính trị nội bộ Đảng năm 2022, phương hướng nhiệm vụ trọng tâm công tác năm 2023.
Thảo luận cho ý kiến vào dự thảo thông báo kết quả kiểm tra công tác bảo vệ chính trị nội bộ năm 2022.
Của tiểu ban đối với 10 cấp ủy tổ chức đảng trực thuộc Trung ương, công bố quyết định thành lập.
Và thông qua quy chế làm việc của tổ giúp việc tiểu ban.
Chương trình công tác, kế hoạch kiểm tra công tác bảo vệ chính trị nội bộ năm 2023.
Kết luận tại cuộc họp, đồng chí Trương Thị Mai yêu cầu tổ giúp việc và Cục Bảo vệ Chính trị Nội bộ.
Tiếp thu các ý kiến đóng góp và tiếp tục nghiên cứu, hoàn thiện các văn bản tham mưu lãnh đạo tiểu ban.
Báo cáo Bộ Chính trị, Ban Bí thư để kịp thời triển khai thực hiện trong thời gian tới.
Hôm nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác của Bộ Công an và Ban Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng, huyện ủy.
Ubnd huyện Lâm Hà đã có buổi làm việc với các mặt công tác tại Công an xã Tân Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Tại buổi làm việc, Ban Công an xã Tân Hà đã báo cáo tóm tắt tình hình các mặt công tác của công an xã.
Trong năm 2022, công an xã đã bám sát chỉ đạo của công an tỉnh và công an huyện, triển khai đồng bộ các biện pháp.
Đảm bảo giữ vững ổn định về an ninh trật tự, cơ bản đã hoàn thành các nhiệm vụ công tác trọng tâm đề ra.
Chủ động bám địa bàn, nắm tình hình, quản lý, giám sát chặt số đối tượng trọng điểm, đảm bảo an ninh trật tự dịp lễ Tết.
Không để xảy ra đột xuất bất ngờ. Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc chúc mừng những thành tích.
Kết quả nổi bật công an xã đã đạt được trong thời gian qua, đồng thời đề nghị công an xã tiếp tục đổi mới công tác.
Lấy chất lượng công tác làm thước đo, mỗi cán bộ chiến sĩ phải thường xuyên tự soi, tự sửa, tự kiểm tra, tự khắc phục, hoàn thiện bản thân.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng đề nghị công an xã triển khai và thực hiện đồng bộ, có hiệu quả đề án 06 của Bộ Công an.
Để phục vụ nhân dân ngày một tốt hơn.
Hòa chung khí thế tưng bừng của ngày hội tòng quân trên cả nước, hôm nay Công an tỉnh Nghệ An đã tổ chức lễ giao nhận công dân.
Thực hiện nghĩa vụ trong Công an Nhân dân năm 2023. Năm 2023.
Hội đồng tuyển chọn công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân của Công an Nghệ An đã tuyển chọn được 275 công dân.
Có đủ các tiêu chuẩn về chính trị, đạo đức, sức khỏe, trình độ học vấn và các quy định khác của lực lượng công an nhân dân.
Đảm bảo sẵn sàng nhận và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, đồng thời tổ chức bàn giao chiến sĩ mới cho các đơn vị nhận quân.
Gồm Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động 60 chiến sĩ, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ 20 chiến sĩ, Cục Cảnh sát quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng 25 chiến sĩ và 170 chiến sĩ phục vụ có thời hạn được huấn luyện tại Công an tỉnh Nghệ An.
Đồng loạt trong ngày hôm qua, các địa phương trên cả nước đã tổ chức lễ giao nhận quân năm 2023.
Không khí nô nức của ngày hội tòng quân đã tiếp thêm động lực, động viên, khích lệ các tân binh lên đường nhập ngũ.
Thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Được rèn luyện trong môi trường kỷ luật của Quân đội Nhân dân Việt Nam, Công an Nhân dân Việt Nam.
Sẽ là quãng thời gian quý giá để các chiến sĩ nghĩa vụ trưởng thành, góp sức xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nguyễn Duy Đạt là một trong số 25 thanh niên của quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Trúng tuyển thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm nay.
Đã tốt nghiệp đại học tài chính chuyên ngành luật với tấm bằng loại khá.
Nhưng được khoác lên mình chiếc áo chiến sĩ công an luôn là ước mơ của chàng trai trẻ.
Em mong muốn qua cơ hội này em có thể được góp sức mình vào.
Ngành công an từ những bước nhỏ nhất như là đi nghĩa vụ.
Hiện tại thì em rất bồi hồi và cũng là một chút gì đấy hơi lo lắng.
Tại vì em cũng chưa biết là thời gian tới em sẽ đi huấn luyện như thế nào và về đơn vị sẽ ra sao ạ.
Em sẽ cố gắng để hoàn thành thật là tốt công việc và nhiệm vụ mà khi mà lính nghĩa vụ được giao ạ.
Vì là cháu nó đã qua đại học, thế mà vào thêm trong môi trường công an.
Thì cháu nó sẽ được rèn luyện và được huấn luyện.
Để sau này cháu sẽ có đức, có tài và cống hiến nhiều hơn.
Quá trình rèn luyện công an thì sẽ giúp em có thể phát triển bản thân nhiều hơn.
Có thể cống hiến được nhiều hơn cho Tổ quốc.
Em mong muốn là em có thể rèn luyện để trưởng thành và trở thành một chiến sĩ công an như ông của em ạ.
Năm nay, những công dân thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân đã tốt nghiệp đại học chính quy đạt khá trở lên.
Sẽ có cơ hội được chuyển thẳng sang chế độ chuyên nghiệp.
Được đứng trong hàng ngũ của lực lượng công an nhân dân.
Tiếp tục cống hiến sức trẻ vào sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Tôi cho rằng những cái này là một cái động lực rất lớn để thu hút các cháu học sinh, các thanh niên.
Và có trình độ, có năng lực tham gia vào nghĩa vụ công an nhân dân.
Cái này thì nó rất phù hợp với cái nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Bước qua cánh cổng này là quãng thời gian rèn luyện với rất nhiều những cố gắng.
Nỗ lực của các tân binh thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Bước vào một môi trường kỷ luật, kỷ cương để có thể trưởng thành.
Và thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, bảo vệ Tổ quốc đầy tự hào và vinh quang.
Nhằm kịp thời thực hiện chế độ chính sách bảo đảm quyền lợi ích đối với công dân.
Thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân và thân nhân.
Những ngày qua, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Hà Nam đã khẩn trương thực hiện các quy trình.
Hoàn thành hồ sơ thủ tục đề nghị cấp có thẩm quyền cấp thẻ bảo hiểm y tế.
Cho các chiến sĩ nghĩa vụ và thân nhân, phục vụ công tác khám chữa bệnh.
Hoạt động nhằm góp phần động viên, khích lệ các công dân yên tâm hăng hái lên đường nhập ngũ.
Thực hiện nhiệm vụ bảo đảm gìn giữ an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Vinh dự, tự hào, sáng ngày 6 tháng 2 năm 2023, chị Tạ Thị Chuyên và anh Phạm Tiến Hưng.
Trú tại phường Hai Bà Trưng, thành phố Phủ Lý, có con trai Phạm Mạnh Đạt.
Cùng với 209 thanh niên ưu tú trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã lên đường thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân.
Nối tiếp niềm vui trong ngày hội tòng quân, chiều cùng ngày, gia đình vui mừng.
Phấn khởi vì được đoàn công tác của phòng.
Tổ chức cán bộ Công an tỉnh Hà Nam, Công an thành phố Phủ Lý.
Cùng cấp ủy, chính quyền địa phương đến tận nhà thăm hỏi, động viên.
Và trao tặng gia đình hai thẻ bảo hiểm y tế cho thân nhân chiến sĩ nghĩa vụ công an nhân dân.
Ngay chiều nay thì lãnh đạo công an tỉnh đã gửi cán bộ đến phát thẻ bảo hiểm cho gia đình.
Chúng tôi rất xúc động và xin cảm ơn lãnh.
Đảng ủy lãnh đạo công an tỉnh đã có chính sách quan tâm đến chiến sĩ công an có thời hạn.
Và đây cũng là nguồn động lực để động viên cho các cháu là hoàn thành nghĩa vụ Đảng và Nhà nước giao.
Đây là một cái hoạt động chúng tôi đánh giá là hết sức nhanh chóng và đảm bảo cái quyền lợi.
Đối với thân nhân mà có công dân tham gia nghĩa vụ công an.
Qua đó lan tỏa trong nhân dân cũng như là đối với thanh niên trong độ tuổi.
Thực hiện nghĩa vụ quân sự cũng như là công an.
Cũng vững tin hơn.
Để đảm bảo thực hiện tốt, hoàn thành cái nghĩa vụ mà Đảng và nhân dân giao cho.
Trong quá trình thực hiện trong độ tuổi nghĩa vụ của mình.
Phòng tổ chức cán bộ Công an tỉnh Hà Nam đã phân công cán bộ, chiến sĩ tăng cường làm thêm ngày.
Ngoài giờ hành chính để thực hiện các quy trình, thủ tục đảm bảo tuyệt đối chính xác.
Khẩn trương hoàn thành hồ sơ thủ tục đề nghị cấp có thẩm quyền.
Cấp thẻ bảo hiểm y tế cho các chiến sĩ nghĩa vụ và thân nhân.
Theo đó, với tinh thần trách nhiệm cùng với sự quyết tâm cao.
Ngay trong ngày giao nhận quân, đơn vị đã hoàn thành bàn giao thẻ bảo hiểm y tế.
Cho 140 chiến sĩ nghĩa vụ và 150 thân nhân.
Đây cũng là một cái nguồn động viên rất là tốt cho thân nhân.
Để thân nhân thấy rằng là cái chính sách hậu phương đối với lại công dân thực hiện nghĩa vụ.
Tham gia công dân để động viên tinh thần cho công dân tham gia nghĩa vụ.
Đảm bảo cái việc là công dân thực hiện tốt cái trách nhiệm của mình.
Đối với lại đất nước, đối với ngành.
Tin tưởng rằng với sự quan tâm, động viên kịp thời, cùng lòng nhiệt huyết, khát khao cống hiến của tuổi trẻ.
Những thanh niên ưu tú sẽ giữ vững bản lĩnh chính trị, tích cực rèn luyện, học tập.
Xứng đáng với truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Góp phần cùng toàn lực lượng công an thực hiện tốt nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn xã hội, xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp, văn minh.
sản phẩm tiếp theo của bản tin

vừa bị khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam về hành vi.
Cướp giật tài sản.
Hưng được xác định là đối tượng gây ra vụ cướp giật tài sản.
Tại địa bàn xã Hồng Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Xảy ra vào ngày 31 tháng 1 năm 2023.
Thủ đoạn của Hưng là đi trên đường tìm người sơ hở.
Đối tượng lao xe lên cướp giật điện thoại di động.
Qua đấu tranh, bước đầu xác định từ ngày 30 tháng 1 đến ngày 5 tháng 2.
Đối tượng Lê Văn Hưng đã liên tiếp gây ra ba vụ cướp giật tài sản.
Tại địa bàn huyện Lệ Thủy.
Thời gian gần đây, Công an tỉnh Bình Phước đã đấu tranh hiệu quả.
Với hoạt động tín dụng đen, khởi tố, bắt giữ hàng chục đối tượng.
Quá trình điều tra các vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra đã đưa ra ánh sáng.
Nhiều ông trùm, bà trùm cho vay tín dụng đen với lãi suất lên tới hàng trăm phần trăm.
Cá biệt có trường hợp lãi suất lên đến 1.460% một năm.
Cuối tháng 10 năm 2022 thì cũng phát hiện được một cái thông tin.
Liên quan tới cái hoạt động đòi nợ.

Đi sâu nghiên cứu rồi thu thập các thông tin tài liệu đây.
Xác định cái người mà bị đòi nợ đó là anh Nguyễn Tiến Giang, sinh năm 1992 tại thôn Ba Bom Bo.
Từ thông tin này, tại một quán cà phê ở thôn 3 xã Bom Bo.
Trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Phước.
Phối hợp công an huyện Bù Đăng bắt quả tang đối tượng Nguyễn Bích Đào, 42 tuổi.
Ngụ tại địa phương khi đang nhận số tiền lãi 30 triệu đồng của anh Nguyễn Tiến Giang.
Cơ quan công an đã mở rộng điều tra và xác định được nhóm đối tượng tại xã Bom Bo.
Tổ chức hoạt động tính dụng đen và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Trong vụ án này, công an đã xác định được có người phải vay với lãi suất lên đến 1.460% một năm. Khoản vay đầu tiên của em là 20 triệu, lãi suất là 1 triệu ngày.
Với cách tính lãi theo ngày như vậy, tính ra anh Giang phải trả lãi suất tín dụng đen lên đến 1.460% một năm.
Lãi mẹ lại đẻ lãi con, vay hai lần, mỗi lần 20 triệu.
Nhưng chỉ từ tháng 7 năm 2022 đến tháng 12 năm 2022.
Anh Giang đã trả cho Đào gần 500 triệu đồng và số tiền nợ vẫn còn 570 triệu đồng.
Buổi tối hôm sau là chị gọi em lên nhà, là chị bắt em ký giấy nợ để em không chịu được, em không chịu ký thì thằng Đạt là.
Người yêu hay là cặp với chị Đào đó đánh em trong nhà của chị Đào, bắt em ký, thì em sợ em mới ký.
Em ký một cái giấy 570 triệu.
Chỉ sau mấy tháng vay, anh Giang đã mất khả năng chi trả vì số tiền lãi hàng ngày tăng theo cấp số nhân.
Để đòi được tiền từ anh Giang, kẻ cho vay tín dụng đen đã dùng mọi cách tạo áp lực để ép con nợ phải trả tiền.
Phần anh Giang phải tìm mọi cách để trì hoãn trả nợ.
Cái hệ lụy mà của cái hoạt động tín dụng đen thì gây ra cái hậu quả rất là lớn.
Nó kéo theo những loại tội phạm như là cố ý gây thương tích, cưỡng đoạt tài sản, bắt giữ người trái pháp luật.
Hay là xúc phạm danh dự nhân phẩm, gây bức xúc dư luận trong quần chúng nhân dân.
Ngoài vụ án này, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh đã phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài.
Công an huyện Đồng Phú triệt phá nhiều tổ chức tín dụng đen cho vay lãi nặng từ 109% đến 306% một năm.
Mối nguy hiểm của tín dụng đen với đời sống xã hội là rất nghiêm trọng, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Tuy nhiên trên thực tế, có không ít người dù bị dính vào bẫy tín dụng đen nhưng vẫn không dám báo đến cơ quan công an.
Điều này lý giải tại sao tín dụng đen vẫn còn đất sống và đang mở rộng về vùng nông thôn.
Đây là một trong những nguyên nhân đã gây khó khăn cho lực lượng công an trong phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm này.
Từ thực tế trên, trước hết cần phải có sự lên tiếng tố cáo của nạn nhân.
Chủ động hợp tác để bảo vệ chính mình và góp phần cùng lực lượng công an đấu tranh hiệu quả với tội phạm tín dụng đen.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông tại tỉnh Điện Biên khiến 4 người chết và 5 người bị thương.
Chiều nay, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Khuất Việt Hùng cùng đoàn công tác.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên cùng các cơ quan chức năng.
Ông Khuất Việt Hùng đề nghị công an huyện Mường Ảng tập trung điều tra về vụ việc để sớm có kết luận.
Đối với huyện Mường Ảng và các cơ quan chuyên môn.
Cần tập trung giải quyết các vấn đề liên quan đến công tác khắc phục hậu quả vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng này.
Như đã thông tin, vụ tai nạn xảy ra vào thời điểm khuya ngày 6 tháng 2.
Tại km 30+700 quốc lộ 279 trên địa bàn xã Ẳng Tờ, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Xe ô tô biển kiểm soát 37C 22889 do lái xe Trần Văn Nghệ điều khiển đi theo hướng Tuần Giáo.
Thành phố Điện Biên Phủ đã va chạm với xe mô tô không có biển kiểm soát đi theo hướng ngược lại.
Sau đó xe ô tô lật đè vào hai xe mô tô khác.
Hậu quả, vụ tai nạn khiến 4 người tử vong, 5 người bị thương.
Sau 2 năm các cơ sở tâm linh thờ tự phải tạm dừng do dịch bệnh COVID-19.
Năm nay, việc mở cửa trở lại đã thu hút rất đông người dân đến các cơ sở này thực hiện nghi thức tâm linh đầu năm.
Tại thủ đô Hà Nội, ngay từ những ngày đầu năm sau Tết.
Tại các khu di tích, đền chùa, không khí đã nhộn nhịp trở lại.
Khi đón lượng lớn người dân và du khách thập phương du xuân hành lễ.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn cháy nổ đã được lực lượng công an Hà Nội.
Chủ động triển khai từ rất sớm, ghi nhận tại địa bàn thị xã Sơn Tây.
Chùa Mía, một địa danh nổi tiếng thuộc làng cổ Đường Lâm, thị xã Sơn Tây.
Nơi đây đang lưu giữ gần 300 pho tượng Phật cổ, trong đó có nhiều bức tượng rất quý hiếm.
Chính vì vậy, công tác đảm bảo an ninh an toàn cho ngôi chùa này và du khách đến lễ chùa.
Trong mùa lễ hội đầu năm đã được công an xã Đường Lâm, công an thị xã Sơn Tây.
Phối hợp cùng ban quản lý chùa xây dựng chi tiết và triển khai đồng bộ.

Cổ của nhiều đời cha ông chúng ta để lại và cái này nó cũng là di sản của cả nước, cho nên là chúng tôi thứ nhất là cũng.
Bảo vệ được cái khuôn viên xung quanh chùa là xây tường và đặc biệt nhất là lắp toàn bộ hệ thống camera.
Từ ngoài cổng tam quan cho đến ra cả khuôn viên chùa và khuôn viên ngoài vườn.
Và đặc biệt nhất là người chính quyền địa phương ở đây và cả người dân nữa.
Có những đối tượng nào mà khác lạ đến là người dân người ta cũng đã phát hiện ra và đi theo và nhắc nhở luôn rồi.
Cho nên cái vấn đề an ninh ở địa phương nói chung là tương đối ổn định.
Tại đền Và là khu di tích cấp quốc gia, 100% các hộ kinh doanh tại khu vực đền.
Đều được tổ công tác liên ngành của thị xã Sơn Tây tổ chức tuyên truyền và ký cam kết.
Về đảm bảo an ninh, an toàn cháy nổ, kinh doanh bán hàng đúng giá niêm yết.
Trong những ngày cao điểm mùa lễ hội đầu năm, lực lượng công an bố trí hóa trang mật phục.
Bên cạnh các cán bộ chốt trực công khai để tăng cường giám sát, đảm bảo an ninh trật tự.
Đền lễ đền Và hàng năm thì nói chung là ở đây mỗi năm là nó quy hoạch mà đủ.
Coi như các thứ về công tác phòng chống.
Cháy nổ và các cái rồi là các an ninh trật tự rồi là các cái ấy là nó nâng lên rất nhiều.
Đối với các di tích lịch sử văn hóa thì cái lượng du khách rất là đông, thì do đó thì công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và phòng chống cháy nổ luôn được Đảng ủy Ban Chỉ huy Công an thị xã Sơn Tây đặt lên hàng đầu.
Đấy, các đội đồn mà trực tiếp là các cái phường mà có di tích lịch sử là đều phải bố trí lực lượng công an.
Và lực lượng dân phòng túc trực 24 trên 24 giờ.
Trong suốt cái thời gian mà thực hiện các nghi lễ.
Những cái ngày mà cuối tuần, cái lượng du khách về đông thì chúng tôi còn có cả luồng tuyến.
Để làm sao là tránh chen lấn và cũng dễ xảy ra hiện tượng là trộm cắp móc túi.
Ngoài ra, Công an thị xã Sơn Tây đã phối hợp chặt chẽ với các ngành, lực lượng chức năng.
Ban quản lý các cơ sở tâm linh tăng cường kiểm tra, chấn chỉnh, xử lý nghiêm các hành vi hoạt động lợi dụng lễ hội.
để hành nghề mê tín thị đoan tổ chức cờ bạc trá hình